Thưa quý vị, sáng nay ngày 25 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong vụ án này, ba bị cáo gồm ông Trần Quý Thanh và hai con gái Trần Uyên Phương, Trần Ngọc Bích.
Bị xét xử với cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng.
Qua hồ sơ vụ án, căn cứ vào lời khai của các bị cáo, người có liên quan, hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở để xác định.
Từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho bốn người vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc trao đổi với người vay tiền, môi giới nên phải chịu trách nhiệm chính.
Chịu trách nhiệm tiếp theo là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Các bị cáo che giấu việc cho vay tài sản bằng hợp đồng góp vốn, có biến động sang tên chuyển nhượng, thậm chí là khởi kiện tranh chấp ra tòa.
Bị hại khi chuẩn bị đủ tiền thì bị cáo lấy lý do không trả lại tài sản.
Cả ba bị cáo trong vụ án này đều được hội đồng xét xử ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ như có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu.
Có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Từ các nhận định trên, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù, Trần Uyên Phương 4 năm tù.
Riêng bị cáo Trần Ngọc Bích bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Hoạt động có tổ chức quy mô lớn, núp bóng dịch vụ cầm đồ, tư vấn tài chính.
Nhóm tội phạm có tổ chức do người nước ngoài câu kết với các đối tượng Việt Nam.
Hoạt động xuyên quốc gia, thu lợi bất chính số tiền đặc biệt lớn, vừa bị công an quận.
Tp hcm đấu tranh triệt phá.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 4 xác định hoạt động phạm tội xảy ra tại công ty thương mại 24.
Và công ty ATM Online thông qua trang web cho vay tiêu dùng trái pháp luật.
Cả hai công ty trên đều hoạt động dưới sự điều hành của Đỗ Minh Hải. Hải thuê Trần Đình Triển.
Làm giám đốc đại diện pháp luật công ty thương mại 24 h.
Verepkin Vladimir quốc tịch Nga là giám đốc vùng tại Việt Nam, Nguyễn Thị Thúy Diễm.
Giám đốc khối vận hành và Đỗ Thị Minh Hiếu, trưởng nhóm tư vấn.
Thẩm định vay. Các đối tượng hoạt động núp bóng doanh nghiệp tư vấn tài chính.
Dịch vụ cầm đồ, sử dụng công nghệ cao thực hiện hoạt động cho vay trực tuyến.
Lưu trữ hồ sơ khách hàng, không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh.
Lập các hợp đồng cho vay cầm cố, hợp đồng tư vấn, hợp đồng cầm cố tài sản.
Với nội dung thuê lại tài sản cầm cố không có thật nhằm chia nhỏ lãi suất thành lãi suất cơ bản.
Nhỏ hơn 20% một năm, phí tư vấn, phí dịch vụ, phí nền tảng, phí cầm cố tài sản hơn 80% một năm.
Qua đó đánh tráo khái niệm, trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Đến ngày bị bắt, tổng số tiền giải ngân là hơn 3.900 tỷ đồng.
Tổng số tiền thu về là hơn 4.600 tỷ đồng của gần 739.000 lượt vay.
Công an quận 4 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 đối tượng trên.
Còn về đường dây tín dụng đen với lãi suất gần 2.000% một năm.
Do người nước ngoài cầm đầu mà truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin.
Vào ngày hôm qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đã khởi tố bắt tạm giam.
Bugaevsky Timur và Kravchuk Irina cùng có quốc tịch Ukraine.
Lê Thanh Huỳnh Cang, Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại tp Hcm và 26 người khác.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự, năm 2019, Catherine Chick Roman quốc tịch Ukraine nhập cảnh vào Việt Nam.
Và thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Lợi Tín.
Roman cấu kết với người Việt Nam, trong đó có Cang và Phương để hoạt động tín dụng đen.
Năm 2023, khi thấy các cơ quan chức năng của Việt Nam đấu tranh xử lý mạnh các băng nhóm tín dụng đen.
Roman xuất cảnh khỏi Việt Nam, chỉ đạo Cang Phương dừng hoạt động của công ty Lợi Tín.
Sau đó nhóm này lập 4 công ty để vận hành quy trình cho vay.
Roman chỉ đạo Timur và Irina nhập cảnh Việt Nam để quản trị hệ thống.
Và điều hành quy trình kỹ thuật của bốn công ty nói trên.
Từ năm 2019, Roman đưa cho Cang 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay lãi nặng.
Tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo một trong bốn công ty nhận 11 triệu đô la Mỹ từ các công ty và ngân hàng của nước ngoài.
Đến nay, công an xác định nhóm này đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay, thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Tiếp tục một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm qua 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Tăng Khải Văn.
Trú tại quận 10 cùng 11 người khác về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo điều tra, từ năm 2021, Văn nhận ba tài khoản từ đối tượng tên Đô chưa rõ lai lịch.
Sau đó Văn giao lại cho Trần Quang Huy cùng chú tại quận 10 tp hcm.
Để chia nhỏ thành nhiều tài khoản khác tổ chức đánh bạc.
Cơ quan công an xác định tổng số tiền các đối tượng tham gia cá độ trong đường dây đánh bạc này.
Là hơn 100 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đang củng cố chứng cứ.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị địa phương mở rộng điều tra, truy xét tất cả các đối tượng có liên quan.
Năm đối tượng cùng nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Dưới hình thức số lô số đề vừa bị lực lượng công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Theo cơ quan công an, đường dây này sử dụng công nghệ cao, hoạt động chủ yếu trên ứng dụng Telegram.
Qua công tác nắm tình hình, công an thành phố Vinh phát hiện trên địa bàn tỉnh Nghệ An nổi lên đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức đánh số lô số đề với nhiều đối tượng tham gia, số lượng tiền giao dịch lớn.
Đường dây này do Lê Thị Phương Liên và Phạm Quang Chiến cầm đầu.
Để đối phó với lực lượng chức năng, các đối tượng sử dụng sim giác, tài khoản không chính chủ để giao dịch.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 4, Công an tp Vinh đồng loạt bắt giữ Liên, Chiến.
Cùng 23 đối tượng trên địa bàn thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò, thu giữ 28 điện thoại di động và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu công an tp Vinh xác định số tiền đánh bạc mỗi ngày từ 500 triệu đồng đến hơn 1 tỷ đồng.
Riêng ngày 21 tháng 4 là khoảng 720 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Công an thành phố Đà Nẵng đã tổ chức ra quân thực hiện cao điểm tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên địa bàn thành phố.
Trong đợt cao điểm, Công an thành phố Đà Nẵng yêu cầu công an các đơn vị địa phương, đặc biệt là mỗi phường xã ít nhất tổ chức từ 2 đến 3 điểm giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và thực hiện tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân gắn với mô hình công an cơ sở tăng ca phục vụ nhân dân.
Tổ chức ra soát lên danh sách công khai toàn bộ số đối tượng quản lý theo pháp luật, vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ công cụ hỗ trợ cho lực lượng cơ sở.
Đồng thời tổ chức kiểm danh kiểm diện hàng tháng.
Riêng đối với thanh thiếu niên phải kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tình trạng thanh thiếu niên tham gia chế tạo, tàng trữ sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Với các vụ án có liên quan, các đơn vị phải tập trung xác minh làm rõ nguồn gốc, thu giữ 100% quyết tâm đẩy lùi tội phạm liên quan đến lĩnh vực này.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, người dân được nghỉ 5 ngày, nhu cầu vui chơi đi lại vì thế được dự báo sẽ tăng cao.
Chính vì vậy, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đi lại an toàn thông suốt, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên cả ba tuyến: đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm người điều khiển phương tiện vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, chở quá tải trọng, quá số người quy định, phương tiện kinh doanh vận tải vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường. Để chủ động.
Xây dựng cái kế hoạch và tổ chức cắm trại 100% quân số nhằm đảm bảo cái điều tiết giao thông cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên suốt các tuyến, phối hợp với các cái đơn vị địa phương, ban ngành đoàn thể bố trí thêm các cái lực lượng tổ chức điều tiết giao thông ở các cái điểm đen, điểm nóng, các cái tổ tuần tra kiểm soát cũng kiên quyết xử lý các cái trường hợp mà các bà con tham gia giao thông mà cố tình vi phạm.
Bên cạnh công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông còn tổ chức tuyên truyền kiến thức pháp luật giao thông cho người dân.

Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với công an các địa phương khảo sát, chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép, cương quyết xử lý, trấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ, có phương pháp điều tiết, phân luồng giao thông hợp lý, hướng dẫn lưu thông an toàn, thông suốt, nhất là trên các tuyến đường, các khu vực được dự báo sẽ có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng

Hành pháp luật khi tham gia giao thông để bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của chính mình và người dân khi tham gia giao thông trên đường.
Với hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép, Trần Văn Thao, trú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2023, trong quá trình tuần tra kiểm soát, Công an huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đã phát hiện xe ô tô chạy theo hướng Bắc Kạn Cao Bằng có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Nguyễn Văn Đức, trú tại thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, chở theo Đỗ Văn Luân, chú tỉnh Ninh Thuận cùng 5 người nước ngoài không có giấy tờ nhập cảnh đúng quy định.